Các nạn nhân xấu số của lực lượng chức năng. 14 giờ ngày 9 tháng 5, sau gần 24 tiếng xảy ra sự việc đau lòng khi một tốp học sinh trung học phổ thông Tô Hiến Thành, huyện Hải Hậu rủ nhau tắm biển.
Nhưng do sóng to, nước biển dâng cao đã khiến ba em học sinh bị cuốn ra ngoài.
Ba em khác đã may mắn được bạn bè và người dân kịp thời cứu thoát.
Các em bị mất tích được xác định là Nguyễn Văn Hướng, Hoàng Khánh Tùng và Lê Anh Tuấn.
Từ lúc mà tôi phát hiện được cho đến khi cháu đầu tiên bị chìm là khoảng 10 phút.
Lúc đấy là các cháu nó tắm buông là không có phao, không có gì hết.
Chỉ có phát hiện thấy ba cháu là nô nhô cái đầu lên thôi.
Thì tôi đã hô hoán mấy thanh niên ngồi uống nước ở các quán ở đây.
Thanh niên đã ra quần áo và xuống để bơi ra để cấp cứu.
Nhưng mà vì sóng to gió lớn là không ra được.
Từ khi nhận được thông tin xảy ra sự việc.
Ban giám hiệu nhà trường đã phối hợp với lực lượng công an huyện, đồn biên phòng và chính quyền địa phương.
Tích cực triển khai các biện pháp tìm kiếm.
Các nạn nhân.
Tuy nhiên, cho tới thời điểm này, dù đã hết sức nỗ lực.
Nhưng công tác tìm kiếm diễn ra hết sức khó khăn do sóng to, gió lớn. Ngay sau khi mà nhận được tin các cháu mất tích trên biển thì Ủy ban nhân dân huyện đã kịp thời chỉ đạo. Thứ nhất là thông báo cho đội cứu hộ cứu nạn trên biển của huyện. Cái thứ hai là chúng tôi chỉ đạo bộ đội biên phòng, đặc biệt là đồn biên phòng Văn Lý huy động toàn bộ lực lượng có mặt tại hiện trường và chỉ đạo cho Ủy ban nhân dân xã Hải Lý phân công các đồng chí lãnh đạo và lực lượng có mặt ở hiện trường.
Đồng thời chúng tôi thông báo cho tất cả những cái xã của huyện Hải Hậu ở ven biển.
Phối hợp với bà con ngư dân để tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
6 tàu đánh cá đã được lực lượng chức năng cũng như chính quyền địa phương huy động.
Để tìm kiếm các thi thể nạn nhân.
Khoảng 15 giờ 30 phút, với những nỗ lực tìm kiếm không biết mệt mỏi của lực lượng chức năng.
Cũng như chính quyền địa phương, tổ tìm kiếm đã phát hiện và vớt thành công thi thể của em Trần Văn Hướng.
Tại vùng biển xã Hải Đông, Hải Hậu.
Cách khu vực xảy ra tai nạn khoảng 7 km.